Thưa quý vị, trong những ngày gần đây, nếu những ai theo dõi kinh tế hẳn sẽ không thể không chú ý tới đà leo thang thẳng đứng của vàng và dầu mỏ.
Liên tục những kỷ lục mọi thời đại bị phá vỡ theo từng ngày.
Giá vàng tương lai đã phá vỡ mức 2.360 đô la Mỹ một ounce, trong khi giá dầu cũng đang hướng tới mốc là 100 đô la Mỹ một thùng.
Có một nguyên nhân giải thích cho hiện tượng này, đó là giá vàng thường tỷ lệ thuận với những nỗi bất an và sợ hãi của thế giới.
Trước những biến động địa chính trị.
Nhu cầu phòng hộ tài sản gia tăng cùng với cơn lốc xoáy bạo lực leo thang không ngừng ở nhiều nơi.
Trong đó đặc biệt đáng chú ý lúc này đó là Trung Đông.
Tuần vừa rồi đánh dấu mốc 6 tháng kể từ khi xung đột giữa Israel với lực lượng Hồi giáo Hamas bùng phát tại dải Gaza.
Tình hình khu vực đã có những diễn biến nguy hiểm về an ninh, địa chính trị, tác động xấu tới kinh tế, thương mại khu vực và toàn cầu.
Trong đó có cả tuyến đường hàng hải quốc tế qua Biển Đỏ.
Những yếu tố này tiếp tục làm cục diện cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn thêm phức tạp và khó đoán định.
Và trong những diễn biến mới nhất, chảo lửa Trung Đông lại đứng trước nguy cơ tăng nhiệt.
Vì vụ tấn công sứ quán Iran tại Syria vừa diễn ra vào hôm 1 tháng 4 vừa qua.
Dư luận quốc tế đã kêu gọi các bên kiềm chế, đồng thời cảnh báo bất kỳ những tính toán sai lầm.
Có thể đẩy khu vực Trung Đông kề sát miệng hố chiến tranh với những hệ lụy đặc biệt nguy hiểm.
Có thể nói chiến sự tại dải Gaza.
Và những hệ lụy của nó tới hòa bình, an ninh của cả khu vực Trung Đông và thế giới.
Đang là một trong những câu chuyện thời sự nóng hổi nhất ở thời điểm này.
Và hơn lúc nào hết, tất cả các bên đều đang chờ đợi một giải pháp đối thoại.
Để đạt được lệnh ngừng bắn theo lời kêu gọi của Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế.
Một cuộc đàm phán nữa như vậy đang diễn ra tại Cairo, Ai Cập.
Với sự tham gia của cả Israel và lực lượng Hamas.
Sau nhiều bế tắc, liệu lần này các bên có đạt được một tiếng nói chung?
Đòn bẩy nào có thể được tạo ra?
Để bảo đảm cho một thỏa thuận được thực hiện.
Cuộc xung đột giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza.
Đã chạm mốc 6 tháng mà chưa nhìn thấy điểm dừng.
Bất chấp cuộc khủng hoảng nhân đạo ngày càng trở nên trầm trọng.
Bất chấp những con số khủng khiếp về thương vong dân thường.
Giao tranh vẫn tiếp diễn từng giờ.
Israel công bố đã thực hiện hơn 31.000 đợt không kích.
Và triệt hạ hơn 13 trong số khoảng 30 chiến binh Hamas.
Dù vậy, Israel đến nay vẫn chưa thể tiếp cận các lãnh đạo cấp cao Hamas.
Dù đã mất khoảng 600 lính.
Theo số liệu do Cục Thống kê Trung ương Israel công bố hồi giữa tháng 2.
Nền kinh tế nước này suy giảm gần 1/5 trong 3 tháng cuối năm.
2023, đánh dấu mức sụt giảm cao nhất kể từ đại dịch COVID-19.
Xung đột cũng khiến uy tín của Israel sụt giảm.
Gần đây, nhiều quan chức Mỹ cảnh báo nguy cơ uy tín của Israel.
Sẽ bị tổn thất lớn mang tính thế hệ do tình hình nhân đạo ở dải Gaza.
Với Palestine, Trung tâm nghiên cứu Rand Corporation của Mỹ ước tính.
Cuộc chiến khiến hoạt động kinh tế của người Palestine giảm xuống chỉ còn 1 phần 3.
Do cơ sở hạ tầng bị tàn phá.
Bên cạnh đó, nhiều chuyên gia cho rằng xung đột này có thể làm suy yếu.
Hy vọng thành lập một nhà nước Palestine độc lập vì khả năng hội nhập.
Vào cộng đồng kinh tế quốc tế của Palestine đang sụt giảm nghiêm trọng.
Cuộc chiến Israel-Hamas cũng ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình chính trị.
Ở Trung Đông và toàn cầu.
Ở cấp độ khu vực, việc các nhóm như Hezbollah, Liban, Houthis.
Cùng các nhóm vũ trang được Iran hậu thuẫn ở Iraq, Syria tham gia vào xung đột.
Đã đẩy tình hình Trung Đông nóng hơn bao giờ hết.
Không dừng lại ở đó, cuộc chiến cũng lôi kéo những nhân tố bên ngoài.
Can thiệp vào khu vực, đơn cử là các trận chiến giữa Houthi.
Với Mỹ và Anh, Pháp từ đầu năm nay.
Ở cấp độ toàn cầu, cuộc chiến Israel-Hamas như một đòn giáng.
Vào nền kinh tế thế giới. Dễ nhận thấy cuộc chiến đã đẩy giá.
Năng lượng tăng cao, làm suy yếu thị trường tiền tệ và chứng khoán.
Do tâm lý e ngại của các nhà đầu tư.
Các cuộc tấn công của nhóm vũ trang Houthi Yemen vào tàu thuyền.
Qua Biển Đỏ nhằm thể hiện sự ủng hộ với Hamas, làm gián đoạn.
Tuyến vận tải biển trong khu vực, đẩy chi phí vận tải lên cao.
Theo trang tin Bloomberg, sau một tháng kể từ các cuộc tấn công.
Của Houthi, giá cước vận chuyển hàng hóa qua đường biển.
Từ châu Á đến Bắc Âu đã tăng 173%, từ châu Á đến Mỹ tăng 55%.
Hàng nghìn người dân Israel đã kéo về thành phố Tel Aviv.
Để tuần hành, yêu cầu chính phủ của Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Phải hành động nhiều hơn để giải cứu các con tin ngay lập tức.
Cũng như tiến hành bầu cử sớm.
Ngay lúc này thì một vòng đàm phán mới đang diễn ra ở Cairo.
giữa Hamas và Israel cùng các bên trung gian hòa giải.
Hôm nay chúng tôi ở đây bởi vì chúng tôi muốn mọi người nhận thức rằng. Because we want everybody
Điều này đang xảy ra, và chúng tôi vẫn hy vọng rằng sẽ có giải pháp.
Chúng ta không có thời gian nữa, phải đưa họ trở về nhà.
Chính quyền Israel cũng đang chịu sức ép từ phía đồng minh thân cận nhất là nước Mỹ.
Tổng thống Joe Biden cũng cho thấy những tín hiệu hết kiên nhẫn.
Và ông cũng đưa ra yêu cầu phải ngừng bắn ngay lập tức.
Tôi kêu gọi một lệnh ngừng bắn.
Tôi đã nói chuyện với các quốc gia từ Ả Rập Xê Út, Jordan đến Ai Cập.
Họ đã sẵn sàng can thiệp.
Họ đã sẵn sàng đưa thực phẩm cứu trợ vào và tôi nghĩ rằng không có lý do gì để chậm trễ nữa.
Điều đó cần phải được thực hiện ngay bây giờ.
Tổng thống Mỹ cũng được cho là đã gửi thư cho các nhà trung gian ở Ai Cập và Qatar.
Kêu gọi gây sức ép với lực lượng Hamas.
Để chấp nhận một thỏa thuận ngừng bắn sau nhiều tháng đình trệ.
Chiến dịch quân sự của Israel đã buộc Hamas phải ngồi vào đàm phán.
Một mặt thì rõ ràng Hamas đang không tìm được lối thoát.
Và Qatar cũng như Ai Cập phải nói rõ với họ về điều này.
Nhưng mặt khác, cả chính quyền Israel cũng đang khá bế tắc.
Với những sức ép từ trong nước và bên ngoài.
Họ cần một thỏa hiệp vào lúc này.
Tính đến ngày 4 tháng 4, thương vong trong cuộc xung đột tại Gaza đã vượt quá.

Tình hình nhân đạo ngày càng trở nên trầm trọng hơn.
Do hầu như toàn bộ 2,3 triệu dân ở Gaza đã phải rời bỏ nhà cửa.
Không chỉ hệ thống y tế mà ngay cả các nhu cầu thiết yếu về lương thực.
Nước uống cũng không đủ đáp ứng.
Nhân dân Palestine đã phải chịu đựng 56 năm của sự chiếm đóng ngột ngạt.
Họ đã thấy đất đai của mình dần bị chia cắt bởi các khu định cư và bị ảnh hưởng bởi bạo lực.
Nền kinh tế của họ bị ảnh hưởng, người dân bị di tản và nhà cửa của họ bị phá hủy.
Bất chấp những sức ép quốc tế về vấn đề nhân đạo.
Các cuộc tấn công của Israel vẫn diễn ra liên tục, với mục tiêu bao gồm cả các bệnh viện.
Quân đội Israel cho rằng các tay súng Hamas sử dụng các địa điểm dân sự.
Để làm nơi trú ẩn và thực hiện các vụ phóng rocket.
Trong khi đó, người dân Israel nhận được thông báo của chính quyền.
Chuẩn bị sẵn sàng các phòng trú ẩn, đề phòng tình huống xung đột leo thang.
Những thông tin cảnh báo dồn dập và tiếng máy bay gầm rú trên bầu trời.
Đã khiến cho nhiều người tranh thủ tới siêu thị để mua tích trữ thực phẩm và nước uống.
Về phía Hamas, bị tấn công dữ dội, lực lượng này chuyển sang trạng thái đánh du kích.
Đồng thời tản quân quay lại các vị trí miền Bắc để tiếp tục bắn rocket và tên lửa sang Israel.
Chiến thuật của Hamas là kéo dài cuộc chiến nhằm tiêu hao nguồn lực của Israel.
Đồng thời họ giữ quan điểm chỉ đạt ngừng bắn vĩnh viễn thay vì tạm thời.
Khi đàm phán về ngừng bắn.
Có nghĩa là những đội quân xâm lược dải Gaza từ phía Israel sẽ phải rời đi vĩnh viễn.
Một thỏa thuận ngừng bắn phải có nghĩa là mọi người dân được tự do đi lại trong khu vực dải Gaza.
Trong các cuộc đàm phán tại Qatar, phía Israel yêu cầu phải thả ngay toàn bộ các con tin.
Trong khi Hamas chỉ chấp nhận thả phụ nữ và trẻ em.
Hai bên cũng bất đồng về việc phóng thích các tù nhân Palestine bị giam giữ trong các nhà tù ở Israel.
Cuộc đàm phán lần này ở Cairo, Ai Cập hy vọng mang lại những kết quả cụ thể hơn.
Về cứu trợ cho người dân Palestine.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại là mất bao nhiêu thời gian nữa cho các cuộc mặc cả.
Điều mà những người dân vô tội ở dải Gaza đang hầu như không còn vào lúc này.
Thưa quý vị, đến thời điểm này thì quân đội Israel đã giành được lợi thế trên chiến trường.
Nhưng hai mục tiêu chính đó là giải cứu con tin và xóa sổ Hamas vẫn chưa được thực hiện.
Thậm chí xét về mặt chính trị và chiến lược, Israel đang có phần thất thế.
Càng lún sâu vào cuộc chiến.
Sự ủng hộ của quốc tế trong những ngày đầu càng giảm sút.
Đặc biệt là sau khi kế hoạch tấn công vào thành phố Rafah được công bố.
Ngay cả với những đồng minh luôn sát cánh với họ như là Mỹ, Anh và cả các nước phương Tây.
Trong khi đó, cộng đồng quốc tế cũng đã liên tục triển khai các nỗ lực ngoại giao.
Để tìm lối thoát cho xung đột.
Việc tìm kiếm một thỏa thuận ngừng bắn mới trước tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo đi vào ngõ cụt.
Lệnh tạm ngừng bắn kéo dài một tuần vào cuối tháng 11 năm 2023 với hơn 100 con tin được giải thoát.
Đã tạo điều kiện cho hàng viện trợ nhân đạo cũng được đưa vào nhiều hơn cho người dân Gaza.
Từ đó đến nay, những hy vọng ngừng bắn vừa lóe lên lại vụt tắt.
Do cả Israel và Hamas đều kiên quyết không xuống thang lập trường.
Bất chấp một đề xuất khung mang tính dung hòa do Mỹ đưa ra.
Quan điểm cứng rắn của các nhà lãnh đạo Israel, đặc biệt là Thủ tướng Benjamin Netanyahu.
Đã khiến cho mối quan hệ đồng minh với Mỹ rơi xuống điểm thấp chưa từng có.
Ngày 25 tháng 3, sau nhiều lần bảo vệ đồng minh,
washington đã lần đầu tiên khói xa các nỗ lực ngoại giao
Không dùng quyền phủ quyết để bác bỏ nghị quyết kêu gọi ngừng bắn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Mặc dù đây là bước đi có tính toán về chính trị và chưa ảnh hưởng về mặt chiến lược tới mối quan hệ song phương.
Nhưng cũng đủ để gây ra một cú sốc cho Israel.
Cùng với sự rút lui của đảng New Hope khỏi chính phủ liên minh khẩn cấp.
Nhằm phản đối các mục tiêu liên quan đến cuộc chiến tại dải Gaza.
Làn sóng biểu tình của người dân đòi sớm giải cứu các con tin đột ngột dâng cao trong những tháng qua.
Sức ép cả trong và ngoài nước đang đặt chính phủ liên minh cánh hữu tại Israel trước một tình thế vô cùng khó khăn.
Nhất là sau sự cố nghiêm trọng tấn công nhầm vào đoàn cứu trợ nhân đạo World Central Kitchen.
Khiến cho 7 thành viên của tổ chức này thiệt mạng.
Các đồng minh phương Tây của Israel, trong đó có Mỹ, Australia, Anh, Pháp, Tây Ban Nha.
Đã đồng loạt phản ứng gay gắt, cho rằng Israel làm chưa đủ để bảo vệ các nhân viên cứu trợ.
Tuy nhiên, theo giới phân tích, hàng chục tỷ đô la Mỹ viện trợ.
Chừng nào Mỹ còn tiếp tục ủng hộ Israel về mặt quân sự.
Chừng đó, các cuộc tấn công của Israel tại dải Gaza vẫn chưa dừng lại.
Chính phủ liên minh khẩn cấp tại Israel vẫn còn tới 72 ghế trong quốc hội.
Thừa đủ để thông qua bất cứ quyết định chiến tranh nào.
Trong bóng đen của cuộc xung đột ở dải Gaza, điều đáng lo ngại nhất đó chính là những hệ lụy dây chuyền từ đó.
Những cuộc tấn công trên Biển Đỏ hay xung đột ở biên giới Liban chỉ là màn khởi đầu.
Miệng hố chiến tranh sẽ ở gần tất cả.
Khu vực Trung Đông hơn khi nào hết nếu kịch bản đối đầu giữa hai cường quốc quân sự Israel và Iran nổ ra.
Nguy cơ đó là có thật với việc tòa nhà lãnh sự trong khuôn viên đại sứ quán Iran tại Syri bị tấn công.
Và khiến ít nhất 13 người thiệt mạng, trong đó có một tướng cấp cao Iran.
Sắp xảy ra một vụ tấn công bằng tên lửa hoặc máy bay không người lái UAV quy mô lớn.
Đó là cảnh báo bất ngờ được trang tin toàn cầu Bloomberg đưa ra vào ngày 10 tháng 4.
Dẫn lời các nguồn tin tình báo từ Mỹ, Israel.
Các cuộc tấn công có thể do Iran trực tiếp thực hiện hoặc do các đồng minh như lực lượng Hezbollah tiến hành.
Đây rõ ràng là một dự báo gây sốc, nhưng không phải quá bất ngờ khi Iran chính thức cáo buộc Israel không kích tên lửa.
Phá hủy tòa nhà lãnh sự trong khu sứ quán Iran ở thủ đô Damas, Syria hôm 1 tháng 4.
Vụ tập kích khiến 11 người thiệt mạng, trong đó có 7 thành viên lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Sau vụ việc này, Iran tuyên bố đáp trả cứng rắn Israel và cảnh báo không đại sứ quán nào của Israel trên thế giới còn an toàn.
Israel đã phạm sai lầm và sẽ bị trừng phạt vì vụ tập kích khi họ tấn công tòa nhà lãnh sự. Điều đó đồng nghĩa họ đã tấn công vào lãnh thổ của Iran.
Kẻ thù sẽ hối hận về hành động của mình và chúng tôi là người quyết định phương pháp trả đũa. Họ sẽ không tồn tại được lâu và gần như tan rã.
Chiến dịch Al-Aqsa là một chiến dịch thay đổi cuộc chơi mà Israel không thể khắc phục được.
Iran đã yêu cầu Mỹ đứng sang một bên nếu không muốn bị kéo vào bẫy của Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu khi chuẩn bị đáp trả cuộc tấn công, trong khi lực lượng Hezbollah ở Liban cũng cảnh báo Israel rằng họ đã sẵn sàng giao chiến. The U.S. is preparing for a possible attack by Iran targeting Israeli or American assets in the region.
Vấn đề lãnh sự quán Iran là một bước ngoặt trong chuỗi các sự kiện xảy ra gần đây. Vụ tấn công là khiêu khích Iran.
Ở chiều ngược lại, Israel tuyên bố đã sẵn sàng đối phó với cuộc tấn công của Iran.
Ngoại trưởng Israel Israel Katz cảnh báo nước này sẽ tấn công trực tiếp lãnh thổ Iran nếu Tehran có hành động tương tự.
Báo Ả Rập Elaph News dẫn lời một quan chức an ninh giấu tên của phương Tây ngày 9 tháng 4 cho biết Israel đang huấn luyện phi công của họ tập kích các vị trí nhạy cảm tại Iran, trong đó có cả mục tiêu liên quan đến chương trình hạt nhân của nước này.
Truyền thông Iran cuối tuần qua cho biết, nước này hiện sở hữu 9 loại tên lửa có tầm bắn đủ vươn tới lãnh thổ Israel.
Israel.
Căng thẳng xuyên biên giới Israel sẽ leo thang. Tôi tin rằng họ cũng có thể nhận sự đáp trả bằng các cuộc tấn công rất đặc biệt, các cuộc tấn công trong lãnh thổ Israel.
Iran có rất nhiều lựa chọn. Tôi cho rằng sẽ có những động thái đặc biệt vì lần này Iran muốn gửi đi một tín hiệu rất mạnh mẽ.
Những cảnh báo cứng rắn và dồn dập của Tehran được cho là đã khiến Tel Aviv lo ngại và khoảng 28 đại sứ quán nước này trên thế giới đã tạm đóng cửa hôm 5 tháng 4.
Giới quan sát không khỏi lo ngại nguy cơ một cuộc xung đột ảnh hưởng tới toàn bộ khu vực giữa lúc cuộc chiến tại dải Gaza vẫn chưa bớt căng thẳng.
Có thể nói vụ tấn công vào tòa nhà lãnh sự của Iran là giọt nước tràn ly.
Thay đổi cán cân tình hình vốn đã rất mong manh ở Trung Đông.
Nó có thể khiến những lập trường tránh một cuộc đối đầu trực diện giữa Israel và Iran sẽ bị đảo ngược.
Và nhường bước cho những mâu thuẫn chất chồng nhiều năm trở thành xung đột.
Những tín hiệu xấu đi này cũng là bằng chứng cho thấy xung đột Israel-Hamas kéo dài 6 tháng vừa qua.
Có thể lan rộng ra ngoài khu vực dải Gaza với nhiều bên liên quan hơn và làm cho tình hình khu vực trở nên thêm phức tạp.
Và vào lúc này, cộng đồng quốc tế cùng kêu gọi các bên hãy cân nhắc thật.
Kỹ trước khi có những hành động vượt ra khỏi lằn ranh đỏ.
Bởi khi đó, một cuộc chiến tranh trực diện và toàn diện sẽ chẳng thể đưa đến một kết cục nào khác ngoài sự tổn hại cho tất cả các bên.
Cũng như là đạt hòa bình và an ninh toàn cầu trước những rủi ro khó lường mới.
Và tới đây chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này xin phép được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.